Việc huy động nguồn vốn xã hội hóa trong việc bảo tồn và trùng tu di tích nhằm phát huy sức mạnh cộng đồng.
Nâng cao ý thức bảo vệ di sản được xem là một hướng đi phù hợp.
Tuy nhiên, bên cạnh việc tạo ra một nguồn vốn phục vụ công tác bảo tồn.
Nếu không được quản lý chặt chẽ thì chính nguồn vốn này sẽ tạo nên một thứ quyền thay đổi giá trị di sản của các cá nhân bỏ tiền cung tiến.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tông được xây dựng trên hàng trăm mét vuông đất rừng đặc dụng bị xâm phạm. Công trình này là sản phẩm của công ty cổ phần du lịch Tràng An. Mới đây nhất, vụ việc đình Lương Xá thuộc huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội bị tháo dỡ, hạ giải và bê tông hóa.
Cũng một lần nữa cho thấy sự quản lý lỏng lẻo của địa phương trong việc sử dụng nguồn vốn xã hội hóa.
Theo tìm hiểu, toàn bộ chi phí sửa chữa và tu bổ ngôi đình hơn 300 năm tuổi này là tiền đóng góp của người dân trong thôn.
Và một khoản lớn do hai mạnh thường quân ủng hộ.
Nhờ có số tiền hàng tỷ đồng nên một vài cá nhân có thẩm quyền đã chuyển từ sửa.
Đình sang hạ giải và bê tông hóa di tích này.
Đây chỉ là hai trong số nhiều vụ việc mà một số địa phương đã làm ngơ để các mạnh thường quân cho mình quyền làm sai lệch giá trị của di tích.
Có một số cái nhà tài trợ người ta muốn là làm tài trợ vào di tích để tu bổ di tích, nhưng mà làm theo cái ý của người ta.
Thậm chí còn có những người người ta muốn là phải khắc một cái bia ghi tên gia đình người ta vào.
Trong cái di tích đó thì điều này là hoàn toàn là phản cảm.
Thế rồi là thậm chí là muốn tài trợ nhiều tiền.
Có những nhà hảo tâm người ta muốn tài trợ vào tu bổ toàn bộ cái di tích này hàng chục tỷ.
Nhưng mà người ta muốn là phải làm theo ý của người ta.
Mặt trái của xã hội hóa đã thể hiện rõ nhất qua các tác động tiêu cực tới di tích như.
Làm thay đổi hiện trạng di tích, tiếp nhận những hiện vật mới không phù hợp với di tích.
Nguyên nhân chính vẫn là từ phía đơn vị quản lý trực tiếp hoặc là thiếu kiến thức về di sản.
Hoặc là dễ dàng chấp nhận phương án trùng tu để nhận tiền tài trợ.
Và không thực hiện theo đúng các quy định của nhà nước.
Cái trách nhiệm của chủ đầu tư đây là vô cùng là quan trọng.
Chủ tư phải tìm được tư vấn có đủ năng lực.
Rồi chọn được cái nhà thầu thi công phải đủ năng lực và kinh nghiệm.
Rồi tư vấn giám sát như thế nào, rồi giám sát cộng đồng như thế nào.
Thì khi mà một di tích tu bổ mà chúng ta thực hiện theo đúng các cái quy định.
Trong quyết định số 48 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì tôi tin là nó cũng không xảy ra các cái vụ việc đáng tiếc.
Không thể phủ nhận vai trò của các nguồn vốn xã hội hóa.
Trong việc bảo tồn và trùng tu di tích.
Tuy nhiên, xã hội hóa có thể thực hiện bằng nhiều cách.
Không chỉ là huy động bằng tiền mặt.

Việc quản lý và sử dụng nguồn vốn xã hội hóa.
Đưa ra các phương án trùng tu, tôn tạo.
Phải dựa trên sự đánh giá, nhận diện giá trị cốt lõi.
Để có biện pháp phù hợp với nguyện vọng của cộng đồng.
Mà vẫn bảo lưu được các giá trị của di sản.